Từ 0 giờ ngày 30 tháng 9, người dân thành phố Đà Nẵng được đi tắm biển vào các buổi sáng, các khách sạn, chợ truyền thống, cơ sở tôn giáo, tiệm tóc được hoạt động trở lại.
Tối 28 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng Lê Trung Chinh ban hành chỉ thị 08 và các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả COVID-19, thay thế chỉ thị 05 cách ly xã hội cao hơn chỉ thị 16.
Theo đó, chính quyền Đà Nẵng cho phép người dân tắm biển từ 4 giờ 30 đến 6 giờ 30 sáng và phải rời đi ngay, chưa cho tắm nước ngọt, không tập trung đông người trên bãi biển, cấm tụ tập vui chơi thể thao, ăn uống, bán hàng rong tại bãi biển, giữ khoảng cách ít nhất 1 mét với người khác, đeo khẩu trang trước và ngay sau khi tắm biển.
Chợ truyền thống cũng được phép mở lại với điều kiện bố trí luân phiên tối đa 50% số lượng gian hàng, có vách ngăn giữa người bán, người mua, tiểu thương và những người làm việc trực tiếp tại chợ phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày hoặc đã khỏi COVID-19.
Mỗi hộ gia đình được đi chợ 3 ngày một lần và phải có giấy đi mua hàng QR code. Các cuộc họp, tập huấn, hội thảo trong nhà do các cơ quan đơn vị doanh nghiệp tổ chức, trừ hoạt động sự kiện được cấp có thẩm quyền cho phép, không tập trung quá 20 người một phòng.
Nếu người tham gia được tiêm đủ 2 mũi vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong 6 tháng thì được tăng số lượng không quá 100 người. Các khách sạn, cơ sở lưu trú được hoạt động không quá 30% số phòng hiện có. Nếu khách đã tiêm đủ 2 liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 thì được lưu trú tối đa không quá 50% số phòng.
Phương tiện vận chuyển khách công cộng hoạt động tối đa không quá 50% số ghế quy định, người vận chuyển hàng hóa, shipper phải đeo khẩu trang y tế đạt chuẩn, găng tay và khử khuẩn tay bằng nước sát khuẩn sau mỗi lần tiếp xúc, đã được tiêm ít nhất một liều vaccine sau 14 ngày hoặc đã khỏi Covid-19. Người dân khi tham gia các hoạt động này phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy định đảm bảo sức khỏe cho bản thân và an toàn với xã hội.